Đến hẹn lại lên, ngày vía thần tài là dịp mà nhiều người dân đi mua vàng để cầu may mắn.
Và đây cũng chính là dịp mà các cửa hàng kinh doanh vàng bạc đưa ra nhiều chiêu thức để thu hút được khách hàng.
Trên con phố Trần Nhân Tông, nơi tập trung nhiều cửa hàng vàng của Hà Nội.
Người ta dễ dàng nhận thấy lượng lớn khách hàng đến để lựa chọn sản phẩm.
Với mong ước cầu mong một năm may mắn cho bản thân và gia đình.
Hôm nay mình cũng chọn cái ngày này để mình đi mua ấy để mong ước cho một năm kinh doanh nó thuận lợi và may mắn.
Mình không phải là tín ngưỡng, đây là mình mua cái niềm tin, chứ không niềm vui và niềm tin.
Chứ không phải là cái chuyện mình mua vàng thì sẽ mang lại cái sự gì đó.
Nói chung là giá vàng hiện nay thì bây giờ nó cũng có biến động.
Nhưng mà nó cũng không.
Thì cũng theo thông lệ thì mỗi năm mình cũng.
Theo cái ngày thần tài này thì mình cũng trông đợi là mua một cái chỉ vàng.
Giá vàng thì dao động tăng lên rất là nhiều so với ngày bình thường.
Nhưng mà cái tâm lý của những người mua trong cái ngày này là.
Trông mong cái sự may mắn, đem cái sự may mắn cho cả một năm sẽ đến với mình.
Theo các công ty vàng bạc đá quý.
Bên cạnh việc đưa ra các sản phẩm trang sức đặc trưng theo năm.
Khi ngày vía thần tài trùng với ngày lễ tình nhân Valentine.
Nhiều cách thức mới được đưa ra để người dân vừa đón lộc thần tài.
Vừa bảo đảm an ninh trật tự.
Chúng tôi đã có kinh nghiệm trong những năm vừa qua.
Về tổ chức ngày thần tài vừa mang tính chất lễ hội vui vẻ.
Náo nhiệt mà lại vẫn là an toàn.
Trước hết là chúng tôi cũng có những phương pháp là để giúp cho khách hàng.
Có được mua sắm.
Hàng hóa được một cách theo trật tự cũng như là hệ thống hóa đơn.
Chứng từ và cái hệ thống kiểm soát làm sao khách hàng nhận được cái lượng hàng hóa là chuẩn nhất.
Ngoài ra chúng tôi cũng tăng cường gấp đôi lực lượng an ninh.
Cũng như các biện pháp an ninh kỹ thuật cao khác.
Nhằm cảnh báo từ xa cũng như là hỗ trợ khách hàng trong tất cả những cái hoạt động mua sắm của mình.
Sự trùng hợp giữa ngày 10 tháng 1 âm lịch và ngày 14 tháng 2 dương lịch.
Đã tác động rất lớn đến cơ cấu sản phẩm của thị trường trang sức trong dịp này.
Do đó, mức giá vàng có sự biến động theo ngày tùy thuộc vào lượng cung cầu thị trường.
Hôm nay mức giá vàng được doanh nghiệp điều chỉnh tăng thêm khoảng 100.000 đồng đến 200.000 đồng.
Một lượng so với hôm qua và dự kiến có thể tăng thêm vào ngày mai, ngày vía thần tài.